Tại Viện Huyết học Truyền máu Trung ương, đại diện các cơ quan tổ chức đã đến trao quà trung thu cho các bệnh nhân nhi đang điều trị ung thư tại đây.
Những món quà tuy nhỏ nhưng thể hiện nghĩa cử cao đẹp và nhân văn của cộng đồng đối với những trẻ em ít may mắn đang chữa trị tại viện.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Viện Huyết học Truyền máu Trung ương hôm nay trở nên thật nhộn nhịp.
Các cô chú thuộc công đoàn ngân hàng Agribank đã đến đây từ rất sớm, chuẩn bị các suất quà tặng cho các bé bệnh nhân điều trị ung thư tại đây.
Những khuôn mặt rạng rỡ vô tư của các em bé đang điều trị bệnh tại đây khiến cho chúng tôi không khỏi xúc động.

những khuôn mặt dạng dỡ vô tư của các em bé đang điều trị bệnh tại đây khiến cho chúng tôi không khỏi xúc động

Tình người chính là thứ ánh sáng ấm áp và mạnh mẽ, không chỉ giúp những con người mắc bệnh hiểm nghèo có thêm nghị lực mà còn giúp nhân thêm ánh sáng của sự nhân văn trong xã hội.